Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến dự lễ kỷ niệm 10 năm phát sóng kênh VOV Giao thông.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định.
Mười năm qua, kênh VOV Giao thông đã khẳng định được vị thế và vai trò của mình là kênh giao thông kết nối.
Đem lại cho người dân những thông tin bổ ích về giao thông, qua đó góp phần giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Không chỉ dừng lại ở lĩnh vực giao thông mà kênh VOV Giao thông cũng bám sát.
Truyền tải nhanh chóng các vấn đề nóng của xã hội. Do đó, Phó Thủ tướng cũng hy vọng trong thời gian tới.
Với sự nỗ lực của cán bộ lãnh đạo và toàn thể nhân viên, kênh VOV Giao thông tiếp tục phát huy hành trình sáng tạo.
Đem lại thông tin hữu ích đa chiều cho bạn nghe đài trên mọi miền đất nước.